Sáng nay ngày 24 tháng 6, tại Nhà hát lớn thành phố Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Tham dự lễ kỷ niệm, về phía Việt Nam có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, Trưởng ban Chỉ đạo Quốc gia năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2000.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ, ban ngành, đoàn thể, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Ban liên lạc cựu chuyên gia quân tình nguyện Việt Nam giúp cách mạng Campuchia, các cựu chiến binh, tướng lĩnh, nhân sĩ, trí thức và đại diện các tầng lớp nhân dân thủ đô Hà Nội.
Về phía Campuchia có Chủ tịch danh dự Đảng Nhân dân Campuchia, Chủ tịch Quốc hội Vương quốc Campuchia, Chủ tịch Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc Campuchia Samdech Heng Samrin và phu nhân.
Phó Thủ tướng Campuchia, Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam Men Sam An, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Campuchia đang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam, đại diện Đại sứ quán Campuchia, lưu học sinh Campuchia đang làm việc và học tập tại Việt Nam.
Tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, ngày này cách đây 50 năm, hai nước đã chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao. Đây là sự kiện trọng đại, đánh dấu trang sử mới trong quan hệ hai nước.
Trong bức điện gửi Quốc trưởng Campuchia Norodom Sihanouk ngày 23 tháng 6 năm 1967, Chủ tịch Hồ Chí Minh nêu rõ, việc đặt quan hệ ngoại giao giữa hai nước chúng ta là biểu hiện rực rỡ của mối tình hữu nghị thân thiết và đoàn kết chiến đấu.
Đó là một sự kiện lịch sử trong quan hệ giữa Việt Nam và Campuchia, một nhân tố tích cực trong việc giữ hòa bình ở Đông Dương và Đông Nam Á.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng trong những năm gần đây, quan hệ hai nước đã không ngừng phát triển.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Đóng góp tích cực vào hòa bình, ổn định, hợp tác ở khu vực và trên thế giới.
Quan hệ chính trị giữa hai nước tiếp tục phát triển tốt đẹp, lãnh đạo cấp cao hai nước thường xuyên thăm lẫn nhau.
Quan hệ hợp tác giữa các bộ ngành địa phương hai nước với các cơ chế hợp tác thiết thực được thiết lập và thực hiện ngày càng hiệu quả.
Đưa quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực ngày càng đi vào chiều sâu.
Trong nhiều năm qua, Việt Nam luôn là nước có lượng khách du lịch lớn nhất tại Campuchia.
Khách du lịch Việt Nam đến Campuchia năm 2016 đạt
Lượt người, chiếm 19% tổng lượng khách quốc tế đến Campuchia.
Năm 2016, khách Campuchia đến Việt Nam đạt 210.000 lượt người, đứng thứ 13 trong các thị trường có khách đến Việt Nam.
Các hoạt động đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia được lãnh đạo Campuchia đánh giá cao.
Đã đóng góp tích cực vào công tác an sinh xã hội, sự phát triển thịnh vượng của Vương quốc Campuchia.
Hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, văn hóa, y tế, viễn thông cũng được quan tâm đẩy mạnh.
Hàng năm Việt Nam cấp hàng trăm suất học bổng dài hạn cho sinh viên Campuchia sang học tại Việt Nam.
Campuchia cũng giúp đào tạo sinh viên Việt Nam theo yêu cầu của các bộ ngành địa phương Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn đây sẽ là những cầu nối kết tình đoàn kết, hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước trong tương lai.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Somrin khẳng định.
Việc tổ chức lễ kỷ niệm hôm nay là sự kiện lịch sử trọng đại.
Cho thấy mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp giữa hai nước từ trước đến nay.
Đã mang lại lợi ích chung cho hai dân tộc, nhất là trong việc giành được hòa bình, ổn định và phồn vinh.
Sự kiện chính trị trọng đại này là một dịp tốt để hai nước tuyên truyền giáo dục.
Và nâng cao sự hiểu biết đối với các lớp thanh niên, gồm cả thế hệ thanh niên hôm nay và mai sau.
Để có được nhận thức ngày càng sâu sắc hơn về tầm quan trọng và giá trị của mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Và hợp tác toàn diện giữa hai nước, qua đó cùng nhau gìn giữ và vun đắp hơn nữa để mối quan hệ này ngày càng phát triển bền vững.